Sản Nam Định. Xuất hiện ổ dịch COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi. Ấn Độ ghi nhận số ca COVID-19 thấp nhất trong vòng 543 ngày.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống.
Khi dịch COVID-19 đang vượt lên ngưỡng 11.000 ca mắc, chủ yếu từ tp hcm.
Thì ngay lập tức Sài Thành đã ra văn bản khẩn tăng cường kiểm soát di biến động dân cư.
Nắm tình hình người dân ra vào địa bàn, người có nguy cơ đang lưu trú, làm việc tại địa phương. Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có văn bản khẩn về tiếp tục thực hiện nghiêm hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID.
Theo đó thì thời gian gần đây số ca mắc mới ở thành phố Thủ Đức và các quận huyện đều có xu hướng tăng, nhất là tại thành phố Thủ Đức, quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, huyện Bình Chánh và Hóc Môn. Trước tình hình đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao thành phố Thủ Đức.
Các quận huyện chỉ đạo phường xã thị trấn thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ, quyết định 4800 của Bộ Y tế và quyết định 3900 của Ủy ban nhân dân thành phố, đảm bảo thống nhất, phát huy tính chủ động sáng tạo của địa phương.
Không cục bộ cát cứ hoặc ban hành quy định vượt quá mức cần thiết.
Đồng thời, xem thần tốc truy vết xét nghiệm là then chốt để sớm kiểm soát hiệu quả dịch.
Thích ứng an toàn linh hoạt theo diễn biến dịch, chuyển dần các vùng cấp độ 2, 3, 4 về cấp độ 1.
Các địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng các tình huống dịch bệnh trên địa bàn cụ thể.
Chi tiết, khả thi và thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Ubnd tp hcm chỉ đạo quận huyện ra soát, đôn đốc, đẩy mạnh việc tiêm vaccine.
Nhất là mũi 2, tiêm lưu động, tiếp cận đối tượng có nguy cơ cao, đảm bảo thuốc điều trị.
Trang thiết bị y tế, khoanh vùng cách ly trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Thực hiện nới lỏng khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mở cửa lại nền kinh tế có lộ trình và ở những nơi an toàn, đủ điều kiện.
Ubnd tp cũng yêu cầu các địa phương phải tăng cường kiểm soát chặt.
Di biến động dân cư, nắm tình hình của người dân ra vào địa bàn.
Người có nguy cơ đang lưu trú, làm việc tại địa phương, doanh nghiệp như lái xe.
Phụ xe đường dài, liên tỉnh, người làm việc ngoài tỉnh về địa phương lưu trú.
Người lưu trú ngoài tỉnh về địa phương làm việc.
Ubnd tp hcm giao các sở ngành chỉ đạo các cơ quan đơn vị doanh nghiệp.
Trường học thực hiện nghiêm biện pháp phòng chống dịch.
Cập nhật thường xuyên lên hệ thống an toàn covid mười chín.
Đảm bảo an toàn ở khu chế xuất, khu công nghiệp, doanh nghiệp đông công nhân.
Trường học, duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh ở nơi đủ điều kiện.
Cho nguyên tắc an toàn mới sản xuất, sản xuất phải an toàn.
Các sở ngành tăng cường kiểm tra tại các bệnh viện, cơ sở sản xuất.
Chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe thường xuyên cập nhật trạng thái.
Trên bản đồ chung sống an toàn với COVID-19, xử nghiêm vi phạm phòng chống dịch.
Tại Hà Nội, số ca dương tính SARS-CoV-2 tiếp tục.
Tăng với nhiều ổ dịch, liên tiếp 7 ngày vượt mốc 200 ca.
Thành phố dự báo ca bệnh sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán sắp tới.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội tối 23 tháng 11 thống kê.
7 ngày liên tiếp thành phố vượt mốc 200 ca covid mười chín một ngày.
Cao nhất là 286 ca, thấp nhất 217 ca.
F ghi nhận trong cộng đồng vẫn chiếm tỷ lệ lớn.
Từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội thí điểm cách ly F1 tại nhà trên toàn thành phố.
Trừ bốn quận trung tâm.
Ba Đình, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng bởi mật độ dân cư cao.
Và tập trung ở trụ sở của các cơ quan tổ chức lớn.
Thành phố cũng hướng dẫn thu dung điều trị f nhẹ.
Và không triệu chứng tại các trạm y tế lưu động của quận, huyện, thị xã.
Về việc giám sát người dân về từ các địa bàn có dịch.
Hà Nội bỏ yêu cầu người về từ tp hcm phải cách ly tại nhà 7 ngày.
Thay vào đó, những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh.
Chỉ cần tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Kể từ ngày về địa phương và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Đồng thời xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho sốt khó thở.
Đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế theo dõi và xử trí theo quy định.
Ông Nguyễn Văn Phương, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán sắp tới, thành phố đã giao Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản.
Khi có 100.000 ca bệnh và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Theo Phó Bí thư Hà Nội, nếu xuất hiện 30.000 ca bệnh trở lên.
Thành phố sẽ chia ra 4 cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã phường thị trấn là cấp độ 3, cấp độ 4 là khi đã quá tải điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Vừa qua tại thành phố.
Hồ Chí Minh, thủ trưởng các sở ban ngành thành phố, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Các quận, huyện chịu trách nhiệm trước Ubnd tp hcm về việc cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động lây nhiễm dịch bệnh do không chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch COVID-19 tại cơ quan đơn vị.
Chủ tịch UBND tp hcm Phan Văn Mãi đã có chỉ đạo khẩn yêu cầu các sở ban ngành.
Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện, các hội đặc thù thuộc thành phố, các công ty.
Tổng công ty thuộc thành phố tăng cường quản lý.

Và thực hiện các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn.
Cụ thể, Chủ tịch UBND tp hcm giao thủ trưởng các sở, ban, ngành thành phố.
Chủ tịch ubnd tp Thủ Đức, các quận huyện, các hội đặc thù thuộc thành phố.
Và doanh nghiệp nhà nước trên địa bàn thành phố khẩn trương ra soát lại quy chế làm việc.
Quy định của cơ quan đơn vị theo hướng tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Sự nghiêm túc, tính chấp hành trong các công tác giữa cấp trên và cấp dưới.
Đảm bảo tuân thủ thứ bậc hành chính và quản lý cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động tại các cơ quan, đơn vị trên địa bàn thành phố.
Đồng thời có chế độ khen thưởng các tổ chức cá nhân thực hiện tốt.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm tại cơ quan, đơn vị theo thẩm quyền.
Chủ tịch Ubnd tp hcm đề nghị thủ trưởng các cơ quan đơn vị, doanh nghiệp nhà nước thuộc thành phố.
Chủ tịch ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện.
Nghiêm túc triển khai thực hiện và chịu trách nhiệm trước Ủy ban Nhân dân tp Hcm nếu để xảy ra sai phạm.
Khi chuyển sang giai đoạn thích ứng an toàn với dịch COVID-19, giao thương nhiều, số F0 gia tăng.
Nhu cầu thuốc cho f điều trị tại nhà ngày càng nhiều.
Nếu chúng ta không gấp rút chuẩn bị thì nguy cơ không có đủ nguồn thuốc đáp ứng.
Vậy Việt Nam khi nào sẽ sản xuất xong vaccine COVID-19? Mời quý vị cùng theo dõi.
Theo Bộ Y tế, thời gian gần đây một số liệu pháp mới hiệu quả vượt trội.
Trong điều trị bệnh nhân covid mười chín như sử dụng các thuốc kháng virus.
Các kháng thể đơn dòng đã được Bộ Y tế tiếp cận để nhập khẩu thành phẩm.
Nhập khẩu nguyên liệu phục vụ nghiên cứu, sản xuất và điều trị.
Việt Nam là một trong bốn nước đầu tiên trên thế giới phân lập được virus.
Nghiên cứu sản xuất sinh phẩm chẩn đoán, một số trang thiết bị y tế đảm bảo trang thiết bị phòng hộ.
Về nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước, đã có hai vaccine là Nanocovax của công ty Nanogen.
Và Covivac của Viện Vaccine và Sinh phẩm Nha Trang IVAC.
Trong đó thì một ứng viên vaccine đang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 là Nanocovax.
Và một ứng viên vaccine đang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 là vaccine Covivac.
Dự kiến quy mô sản xuất của IVAC khoảng 6 triệu liều một năm, Nanogen 20 30 triệu liều một năm.
Các đơn vị này có thể nâng công suất khi được đầu tư.
Về chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, tập đoàn Vingroup đã đàm phán với nhà sản xuất của Mỹ.
Về điều kiện chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine covid mười chín.
Từ tinh chất mRNA.
Nhà máy do Vingroup đầu tư theo chuẩn công nghệ của nhà sản xuất sẽ có công suất khoảng 100 triệu liều một năm.
Dự định bắt đầu sản xuất từ quý 1 năm 2022.
Tại khu vực phía Bắc, nhiều tỉnh thành đang xuất hiện ổ dịch đáng lo ngại.
Hà Nam, Nam Định cũng không ngoại lệ.
Hà Nam vừa phát hiện chùm dương tính liên quan đến Bệnh viện Phụ sản Nam Định.
Chi tiết sẽ có ngay sau đây.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam công bố thêm 22 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Ngoài các trường hợp liên quan đến ổ dịch cũ, Hà Nam ghi nhận chùm ca bệnh mới.
Gồm 9 trường hợp ở xã Nhân Bình và Nhân Nghĩa của huyện Lý Nhân, liên quan đến ca F0 ở Bệnh viện Phụ sản Nam Định.
Báo cáo điều tra dịch tễ cho biết, ngày 14 tháng 11, chị NTL đến Bệnh viện Phụ sản Nam Định sinh con.
Đến 20 tháng 11 về nhà tại xã Nhân Bình, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Tối 20 tháng 11, gia đình chị gái là NDP gồm có vợ chồng và ba con đến thăm chị NTL.
Sau đó cùng ăn tối.
Trưa 22 tháng 11, chị NTL nhận được tin trong thời gian ở bệnh viện có một người cùng phòng mắc COVID-19.
Ngay sau đó, chị NTL đã khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm cùng với các trường hợp có tiếp xúc với chị.
Chín mẫu xét nghiệm ngày 23 tháng 11 cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Qua công tác truy vết, khoanh vùng xác định được 147 trường hợp F1, trong đó có 43 học sinh lớp 6B.
Trung học cơ sở Nhân Nghĩa, 42 học sinh lớp 6B trường Trung học cơ sở Nhân Bình.
Học sinh lớp 4A trường tiểu học Nhân Nghĩa.
Trong ngày 22 tháng 11, cùng với các địa phương khác trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Tất cả học sinh từ mầm non đến trung học phổ thông của huyện Lý Nhân đã đi học trở lại sau 2 tháng nghỉ học.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Để chuẩn bị đón học sinh đi học trở lại, các đơn vị nhà trường đều thực hiện nghiêm.
Việc vệ sinh, tẩy trùng trường lớp theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế và các cơ quan chuyên môn.
Bên cạnh đó, nhà trường cũng trang bị bàn đo thân nhiệt và trực tiếp hướng dẫn trẻ rửa tay đúng cách.
Khi bước vào lớp.
Tại Hải Phòng, CDC Hải Phòng thông tin trong ngày địa phương đã ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2, nâng tổng số ca mắc COVID-19 lên 220 ca.
Trong số 9 trường hợp dương tính vừa ghi nhận, đáng chú ý có 4 thành viên trong một gia đình.
Ở xã Toàn Thắng, huyện Tiên Lãng, Hải Phòng, gồm vợ chồng chị Phờ Thờ Ngờ, sinh năm 1985.
Và anh VVM sinh năm 1977 cùng với hai con trai sinh năm 2012, 2010.
Trường hợp gia đình cùng dương tính SARS-CoV-2 có dịch tễ là chị Phờ Thờ Ngờ.
Làm cùng phân xưởng với F L Th H.
Như vậy, tính đến 18 h ngày 23 tháng 11, toàn thành phố đang thực hiện cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú 2.813 người, cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 234 người.
Tại khách sạn là 194 người.
Một ổ dịch vừa mới được phát hiện tại khoa nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.

Và 4 nhân viên y tế mắc covid mười chín.
Sở Y tế Quảng Ngãi cho biết ngành y tế đang nỗ lực kiểm soát ổ dịch.
Tại khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Theo đó, trong ngày 23 tháng 11, ngành y tế phát hiện 15 bệnh nhân.
Và 4 nhân viên y tế của khoa nhiệt đới mắc covid mười chín.
Đến thời điểm hiện tại, tất cả 19 F đã được chuyển đến bệnh viện.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn tỉnh để được chăm sóc sức khỏe.
Tất cả 51 trường hợp F1 ở khoa nhiệt đới gồm 14 y bác sĩ.
Bệnh nhân và 7 người nhà đã được cách ly tại chỗ.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi cũng triển khai kịp thời các biện pháp.
Đảm bảo an toàn để duy trì khám chữa bệnh tại các khu vực khác của bệnh viện.
Theo Sở Y tế Quảng Ngãi, tất cả các F0 tại khoa nhiệt đới đều liên quan đến.
Bệnh nhân 1102341 ở xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Dạng sáng 21 tháng 11, bệnh nhân được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh cấp cứu.
Do bị tức ngực khó thở.
Sau khi có kết quả test nhanh âm tính với sars cov hai.
Bệnh nhân được khám chỉ định chuyển tới khoa bệnh nhiệt đới để tiếp tục theo dõi.
Tuy nhiên, người này sau đó lại dương tính với SARS-CoV-2 và lây nhiễm cho các trường hợp khác.
Chuyển sang tin tức Covid thế giới cũng đang được rất nhiều khán giả quan tâm.
Nếu như Ấn Độ là một trong những nước gánh chịu hậu quả nặng nề nhất của dịch bệnh COVID-19.
Thì thời gian gần đây, số ca nhiễm tại Ấn Độ giảm mạnh.
Ấn Độ hôm nay đón nhận thêm tín hiệu tích cực khi nhận 7.579 ca COVID-19 mới.
Mức tăng thấp nhất trong vòng 18 tháng qua, bất chấp mùa lễ hội đang diễn ra.
2 tháng qua, Ấn Độ liên tiếp đón các lễ hội lớn Durga Puja trong tháng 10 và Diwali vào tháng 11.
Hàng triệu người dân đã ra ngoài mua sắm, đi du lịch, gặp gỡ gia đình và hầu hết không đeo khẩu trang.
Tại các thành phố lớn, hiện tượng người dân ra đường không đeo khẩu trang không phải hiếm gặp.
Tuy nhiên, ông Andy Gute, cựu giám đốc Viện Vệ sinh Dịch tễ Quốc gia cho biết.
Ngay cả sau khi lễ hội Diwali kết thúc, chúng tôi vẫn chưa ghi nhận mức tăng đáng kể nào.
Và nguyên nhân chủ yếu là do các kháng thể tồn tại trong phần lớn người dân Ấn Độ thông qua lây nhiễm tự nhiên.
Ông nói thêm bây giờ chúng ta đã an toàn hơn nhiều.
Theo ước tính từ các cuộc điều tra của chính phủ, sau mức tăng kỷ lục về số ca mắc và tử vong vào hồi tháng.
4, tháng 5, Ấn Độ đã ghi nhận gần 70% dân số bị lây nhiễm tự nhiên tính tháng 7.
Nay thì Ấn Độ đã đạt mức tiêm chủng ấn tượng, trong đó 81% trên tổng số 944 triệu người ở độ tuổi trưởng thành.
Đã được tiêm ít nhất một liều vaccine và 43% đã tiêm đầy đủ hai liều.
Tuy nhiên, kế hoạch tiêm chủng cho người dưới 18 tuổi vẫn chưa được triển khai.
Chính phủ Ấn Độ báo cáo tổng cộng 34,5 triệu người mắc COVID-19 cho tới nay, đứng thứ hai thế giới sau Mỹ.
Trong vòng 24 giờ qua, số người chết vì dịch COVID-19 đã tăng thêm 236 người.
nâng tổng số tử vong lên hơn bốn trăm linh

Châu Âu đang là nơi nguy cơ tái bùng dịch tiếp theo trên thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo nếu tình hình hiện nay tiếp diễn,
Châu Âu có thể ghi nhận thêm 700.000 ca tử vong do COVID-19 trong mùa đông tới.
Châu Âu đang trở lại thành điểm nóng COVID-19 của thế giới.
Trong báo cáo công bố ngày 23 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo.
Số ca tử vong do COVID-19 ở châu Âu có thể tăng thêm 700.000 trường hợp.
Lên hơn 2,2 triệu ca sau mùa đông này nếu tình hình hiện tại tiếp diễn.
WHO dự đoán khoa hồi sức cấp cứu của 49 trong tổng số 53 quốc gia ở khu vực.
Sẽ chịu sức ép cao hoặc rất cao trong giai đoạn từ nay đến hết tháng 3 năm 2022.
Báo cáo của WHO cũng dẫn số liệu từ Viện Đánh giá và Đo lường cho biết.
Covid-19 đang là nguyên nhân gây tử vong hàng đầu ở châu Á và Trung Á.
Trong tuần trước, số ca tử vong do COVID-19 trong ngày tại đây đã lên.
4.200 ca một ngày, tăng hai lần so với hồi cuối tháng 9.
Đến nay, châu Âu ghi nhận tổng cộng 1,5 triệu ca tử vong.
Trong số hơn 81,4 triệu ca mắc covid mười chín.
Theo WHO, làn sóng lây nhiễm hiện nay ở châu Âu do kết hợp của nhiều yếu tố.
Gồm sự xuất hiện của biến chủng Delta dễ lây lan, độ phủ vaccine chưa đủ.
Và nới lỏng quá sớm các biện pháp phòng dịch.
Giám đốc WHO phụ trách khu vực châu Á Hans Kluge cảnh báo.
Tình hình COVID-19 hiện nay ở châu Âu và Trung Á rất nghiêm trọng.
Chúng ta đang đối mặt với một mùa đông thách thức phía trước.
Ông nhấn mạnh chỉ vaccine là chưa đủ, các nước cần phải tiếp tục áp dụng các biện pháp phòng dịch.
WHO dẫn một nghiên cứu gần đây cho thấy.
Đeo khẩu trang có thể giảm nguy cơ lây nhiễm COVID-19 tới 53%.
Và nếu 95% dân số châu Âu đeo khẩu trang.
Sẽ giúp tránh được 160.000 ca tử vong từ nay đến tháng 3 năm 2022.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.